Cũng nhằm chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, sáng nay Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã huy động 40 cán bộ y tế phục vụ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đây là lần đầu tiên kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông ở địa phương có số y bác sĩ được điều động đông nhất.
Trung tâm y tế các huyện thành phố phối hợp với các hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông trên địa bàn triển khai công tác y tế phòng chống dịch COVID-19.
Bố trí nhân sự, trang thiết bị, thuốc, hóa chất, bảo đảm thực hiện tốt công tác y tế tại các điểm thi, hướng dẫn vệ sinh khử khuẩn.
Chuẩn bị phòng cách ly y tế tạm thời tại các điểm thi, phối hợp với ngành giáo dục và đào tạo, tuyên truyền cho học sinh, phụ huynh học sinh.
Khai báo y tế, theo dõi tình hình sức khỏe, nếu có biểu hiện ho, sốt, khó thở thì thông báo ngay cho hội đồng thi, nhà trường, giáo viên chủ nhiệm.